Cũng trong sáng ngày hôm nay tại tỉnh Điện Biên, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác cán bộ đối với Đại tá Tráng A Tủa, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên và Đại tá Ngô Thanh Bình.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Điện Biên cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Điện Biên, lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Tại buổi lễ, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động Đại tá Tráng A Tủa, Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đến nhận công tác.
Và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc kể từ ngày 1.
Công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Ngô Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên kể từ ngày 1.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đồng chí Đại tá Tráng A Tủa là cán bộ có lập trường tư tưởng chính trị vững vàng.
Được rèn luyện trưởng thành qua nhiều vị trí công tác tại công an tỉnh.
Ở vị trí công tác nào, đồng chí cũng luôn hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Có nhiều thành tích nổi bật, được tặng thưởng nhiều huân chương, huy chương.
Đối với Đại tá Ngô Thanh Bình, quá trình công tác luôn thể hiện là cán bộ có kinh nghiệm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Đã trực tiếp xác lập, khám phá nhiều vụ án chuyên án lớn có tính chất quy mô đặc biệt nghiêm trọng.
Điều tra thành công nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia có yếu tố nước ngoài.
Am hiểu tình hình địa bàn các tỉnh Tây Bắc nói chung và tỉnh Điện Biên nói riêng. Bộ trưởng Tô Lâm.
Đại tá Tráng A Tủa và Đại tá Ngô Thanh Bình trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục cố gắng phấn đấu.
Vượt mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Đại tá Tráng A Tủa và Đại tá Ngô Thanh Bình nguyện nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, nâng cao trình độ về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.